Chiều ngày 18 tháng 6 tại tỉnh Nghệ An, Bộ Tư lệnh Quân khu 4 đã tổ chức hội nghị thông báo nhanh kết quả kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Cho toàn cán bộ nhân viên, chiến sĩ các cơ quan đơn vị trực thuộc quân khu đóng quân trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Tại hội nghị, đại biểu cán bộ, nhân viên, chiến sĩ các cơ quan đơn vị quân khu được giới thiệu những nội dung cơ bản của kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Theo đó, trong 20 ngày làm việc, với tinh thần dân chủ, nghiêm túc và trách nhiệm, Quốc hội đã thảo luận, biểu quyết thông qua 8 dự án luật sửa đổi bổ sung.
Các nghị quyết quan trọng và cho ý kiến 9 dự án luật để trình Quốc hội vào kỳ họp tới.
Đây là những cơ sở pháp lý quan trọng để kịp thời giải quyết các vấn đề phát sinh từ thực tiễn cuộc sống, góp phần phát triển kinh tế xã hội nhanh và bền vững.
Nâng cao chất lượng cuộc sống của nhân dân.
Lãnh đạo Bộ Tư lệnh Quân khu 4 yêu cầu lãnh đạo, chỉ huy, cán bộ, nhân viên, chiến sĩ các cơ quan đơn vị cần nắm chắc các nội dung của kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Tích cực làm tốt công tác quán triệt, giáo dục, tuyên truyền rộng rãi về kết quả kỳ họp, qua đó nâng cao nhận thức cho mọi cán bộ chiến sĩ trong toàn quân khu.